Điều này sẽ giúp cho tăng trưởng trong hoạt động kinh doanh của các đơn vị được ổn định và bền vững hơn.
Ngoài ra, các doanh nghiệp khu du lịch sẽ chú trọng phát triển các dòng sản phẩm thân thiện với môi trường, phục vụ du khách theo các tiêu chí của du lịch xanh.
Đây là lần đầu tiên chúng tôi đến Việt Nam và chúng tôi ở đây 12 ngày.
Khu nghỉ dưỡng này thật đẹp, nó thật khác biệt so với những nơi khác.
Ở đây thật hoang sơ, không có sản phẩm nhựa. Họ tìm tòi hướng đi thuận tự nhiên.
Bước sang năm mới, tôi cầu cho mình mạnh.
Khỏe và mong tất cả mọi người hãy làm tất cả vì thiên nhiên, môi trường.
Trong năm 2020, ngành du lịch Khánh Hòa cũng sẽ tiếp tục tăng cường các hoạt động quảng bá.
Xúc tiến du lịch để không phụ thuộc vào vài thị trường khách, từ đó đa dạng hóa được nguồn khách.
Các doanh nghiệp tiếp tục nâng cao chất lượng sản phẩm, dịch vụ du lịch.
Hoạt động du lịch cần gắn với giữ gìn tài nguyên, môi trường du lịch.
Góp phần thúc đẩy đời sống kinh tế xã hội của các địa phương.
Dựa trên thế mạnh mũi nhọn về biển đảo, tỉnh tập trung thu hút xã hội hóa đầu tư.
Phát triển cơ sở hạ tầng du lịch hiện đại, bổ sung thêm các sản phẩm vui chơi.
Giải trí chất lượng cao, đồng thời huy động sức mạnh cộng đồng vào phát triển du lịch bền vững.